Quá hoảng sợ, Hồ Văn Nhưng vứt súng rồi đến cơ quan công an trình báo.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định Minh trúng 13 mảnh đạn ria vào tay và vùng ngực gây thủng phổi dẫn đến tử vong.
Sau hơn một ngày, cơ quan cảnh sát điều tra phát đi thông báo truy tìm.
Đến 9 giờ sáng ngày hôm qua, mùng 4 tháng 10, Bùi Mạnh Hùng đã tìm đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai để làm việc.
Đây là phụ huynh nghi vấn có hành vi đánh bạn của con mình.
Là một bé gái 2 tuổi tại trường mầm non Trong Kit vào chiều ngày 30 tháng 9.
Bước đầu Hùng đã thừa nhận hành vi dùng tay tát cháu bé như hình ảnh trong clip. Ngay sau khi đánh cháu bé.
Vào chiều ngày hôm đó, Hùng đã đi xe ô tô về Hà Nội để thăm người ốm.
Trên đường đi thì nhận được thông tin trên mạng xã hội và báo chí đưa tin về hành động của mình.
Hùng đã trốn tránh tới trụ sở cơ quan công an để trình báo và gọi điện, nhắn tin cho bố cháu bé, rồi nhờ người nhà đến gặp để xin lỗi gia đình cháu bé.
Sau khi nhận được thông báo triệu tập từ cơ quan công an, đến khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua bốn tháng mười.
Hùng đã tới đội cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai để trình diện và tường trình lại toàn bộ vụ việc đã xảy ra.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Sau 2 ngày đưa ra xét xử, Tòa Nhân dân tp Đà Nẵng vừa tuyên phạt 4 bị cáo gồm Nguyễn Xuân Phú.
chú quận Thanh Khê, 16 năm tù.
Tôn Nữ Thanh Thảo, chú tỉnh Thừa Thiên Huế, 12 năm tù.
Lê Thị Quỳnh Trang, chú quận Thanh Khê và Bùi Văn Tĩnh, chú tỉnh Hải Dương đều chung mức án 9 năm tù cùng với tội tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2015, ông Võ Ngọc Sinh là giám đốc nhà máy sữa Đà Nẵng.
Có ký hợp đồng mua bán dầu diesel với công ty cổ phần dầu khí Quang Minh tỉnh Hải Dương do bị cáo Tĩnh làm giám đốc.
Khoảng 4 tháng, ông Sinh trao đổi và thống nhất với Tĩnh về việc nhờ công ty Quang Minh xuất hóa đơn giá trị gia tăng khống.
Bán dầu diesel cho nhà máy sữa Đà Nẵng, sau đó ăn chia với nhau theo thỏa thuận.
Ông Sinh chỉ đạo bị cáo Phú, trưởng ban kế toán cùng với hai nhân viên là bị cáo Thảo và Trang thực hiện các thủ tục.
Phối hợp với Tĩnh lấy hóa đơn giá trị gia tăng.
Tháng 4 năm 2018, ông Sinh mất, Phú tiếp tục việc làm này nhưng bị giám đốc mới phát hiện tố cáo.
tính từ tháng ba năm hai nghìn mười tám
Năm 2016 đến ngày bị phát hiện, bốn bị cáo đã thông đồng cấu kết với nhau đề xuất 55 hóa đơn.
Ngoài bản án được tuyên, các bị cáo phải buộc bồi thường cho Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam số tiền gần 10 tỷ đồng đã tham ô.